Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin ở bản tin trước về vụ việc một nhóm khoảng hơn 10 thanh niên tại tỉnh Phú Thọ.
Ngang nhiên dùng hung khí chặn ô tô để xin tiền rồi quay video clip tung lên mạng, thách thức cộng đồng mạng báo công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ đã tiến hành triệu tập các đối tượng có liên quan.
Trong vụ việc chặn xe xin tiền trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Cơ quan điều tra đã triệu tập 9 đối tượng tham gia trong vụ việc chặn xe xin tiền này gồm Nguyễn Minh Quang, Nguyễn Hải Đăng.
Trần Phạm Tài Đức cùng sinh năm 2000, Nguyễn Văn Tú, Nguyễn Văn Đông, Nguyễn Xuân Anh, Nguyễn Xuân Đạo.
Uông Đình Lượng cùng sinh năm 1999 và Nguyễn Quang Vinh sinh năm 2002.
Tất cả 9 đối tượng này đều có hộ khẩu tại huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do thiếu hiểu biết, nhận thức về pháp luật.
Nên sau khi uống rượu vào khoảng 21 giờ tối qua đã rủ nhau mang hung khí tự chế lên cao tốc để chụp ảnh.
Sau đó bộc phát nảy sinh ý định chặn xe xin tiền.
Đồng thời một đối tượng trong nhóm đã quay clip phát trực tiếp lên Facebook cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý nghiêm trước pháp luật.